Và chiều qua tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì họp báo.
Thông báo tình hình, kết quả công tác công an năm 2022, phương hướng nhiệm vụ công tác trọng tâm năm 2023.
Tham dự họp báo có Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo một số cục nghiệp vụ và Công an tp Hà Nội.
Phát biểu mở đầu họp báo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cho biết, sáng ngày 19 tháng 12, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 nhằm đánh giá tình hình và kết quả các mặt công tác công an năm 2022.
Thảo luận và đề ra phương hướng, nhiệm vụ công tác công an năm 2023 và trong thời gian tiếp theo.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, lãnh đạo Bộ Công an đề nghị lãnh đạo công an các đơn vị địa phương sẵn sàng cung cấp những thông tin.
Và chia sẻ thông tin một cách nhanh nhất, sớm nhất để phóng viên báo chí cùng chia sẻ, đồng hành với lực lượng công an nhân dân.
Đề cập đến tình hình, kết quả công tác.
Công an năm 2022, Trung tướng Tô Ân Sô thông tin, trong năm vừa qua, Bộ Công an đã thực hiện rất tốt.
Rất hiệu quả các nhiệm vụ công tác công an, đảm bảo môi trường xã hội bình yên để phát triển.
Về an ninh thì không để xảy ra bị động, bất ngờ trong mọi tình huống, trật tự xã hội đều đảm bảo, đạt và vượt các chỉ tiêu do Quốc hội đề ra.
Tiếp tục kéo giảm tội phạm, tạo môi trường phát triển kinh tế xã hội rất tốt sau khi đại dịch đã giảm bớt.
Tại buổi họp báo, các đơn vị chức năng Bộ Công an đã trả lời các câu hỏi của phóng viên về những vụ án được dư luận quan tâm.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự 11 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trong đường dây cá độ bóng đá và lô đề qua mạng với số tiền giao dịch khoảng 900 tỷ đồng.
Trước đó vào sáng ngày 18 tháng 12, Công an tỉnh Kiên Giang đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công.
Cao Bộ Công an đã đồng loạt thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở.
Và triệu tập đối với 15 đối tượng tham gia đường dây đánh bạc.
Qua khám xét, thu giữ gần 156 triệu đồng tiền mặt, 17 điện thoại di động, 3 máy tính cùng với các vật dụng phục vụ cho việc cá độ bóng đá và lô đề.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này do Bùi Minh Đà, sinh năm 1987, trú tại thành phố Rạch Giá cầm đầu hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Với khối lượng giao dịch ước tính khoảng 900 tỷ đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ hình sự Bùi Minh Đà cùng với 10 đối tượng khác để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Tòa án nhân dân tỉnh này vừa tiến hành xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Võ Mạnh Trung, chú tỉnh Đồng Nai, tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đầu tháng 5 năm 2022, Trung lên khu vực cầu Bình Triệu, thành phố Hồ Chí Minh mua nhiều loại ma túy của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá hơn 60 triệu đồng.
Đến ngày 26 tháng 5 năm 2022, Trung bán ma túy cho đối tượng nghiện tại địa bàn Bảo Vinh, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai thì bị công an bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Trung, công an phát hiện 36 gói ma túy đá, gần 100 viên thuốc lắc và 8 gói cần sa.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với các phòng chức năng vừa triệt xóa nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Nhóm này che giấu hành vi bằng việc mở công ty trách nhiệm hữu hạn tài chính 24 giờ Minh Công có hai cơ sở tại huyện Sốp Cộp và thành phố Sơn La do Lường Minh Công cầm đầu làm giám đốc.
Quá trình đấu tranh, 7 đối tượng có liên quan khai nhận.
Từ tháng 5 năm 2021, Lương Minh Công đã thành lập công ty và dùng danh nghĩa công ty tài chính để thực hiện hoạt động cầm đồ cho vay lãi nặng với mức lãi suất rất cao, từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Cho đến tháng 12 năm 2022, Công cùng đồng bọn đã thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng hàng tỷ đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng đã di lý hai đối tượng trong đường dây sản xuất tiêu thụ tiền giả quy mô lớn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng, thu giữ hơn 1,4 tỷ đồng tiền giả cùng các phương tiện để sản xuất tiền giả.
Hai đối tượng là Hồ Văn Tiện và Đoàn Văn Dương cùng chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan công an thu giữ 62 triệu đồng tiền giả tại chỗ ở của các đối tượng.
Dương khai nhận đã mua tổng cộng 90 triệu tiền giả từ một người lạ.
Mở rộng vụ án, công an bắt giữ thêm Nguyễn Thị Cẩm Duyên và Nguyễn Như Phú, thu giữ hơn 777 triệu đồng tiền giả ở dạng phôi chưa thành phẩm và gần 565 triệu đồng tiền giả thành phẩm.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai ngày hôm qua đã kịp thời chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành công vụ việc xảy ra tại cửa hàng kho vật tư nông nghiệp tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai. Cụ thể.

Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Phạm Quý Em, 25 tuổi, trú tại phường Đông Hồ, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang, 9 năm tù về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án này là Phạm Công Danh, trú cùng với địa phương với bị cáo.
Theo cáo trạng thì vào tối ngày 28 tháng 9 năm 2020, sau khi nhậu xong với Huỳnh Thị Thu Ngân và một số người bạn, Quý em điều khiển xe máy trên đường thì gặp Phạm Công Danh. Sau khi bị Danh hỏi chuyện vì sao có hành vi sàm sỡ với Ngân, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Danh cầm kiếm xông đến chém Quý em thì bị trượt chân ngã xuống đất nên Quý em giật lấy kiếm của Danh, đâm và chém nhiều nhát vào người Danh làm Danh bị trọng thương. Sau khi gây án, Quý em lên xe bỏ đi, còn Danh được người nhà đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng bị thương tật 30%. Tại phiên tòa, ngoài mức án 9 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị hại bồi thường cho nạn nhân số tiền 99 triệu đồng.
Lập nhóm trên mạng xã hội, tụ tập mang theo hung khí, điều khiển xe máy tốc.
Cao, lạng lách đánh võng, gây sự với người đi đường, gây mất an ninh trật tự. Một nhóm thanh niên từ 14 đến 18 tuổi vừa bị lực lượng chức năng công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương triệu tập để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
lập nhóm trên mạng xã hội tụ tập mang theo khung khí điều khiển xe máy tốc độ hội đồng xét xử cao lạng lách đánh võng gây sự với người đi đường gây sự với người đi đường gây sự với người đi đường
Thành phố Hải Dương, đoàn xe đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, nhiều xe máy chở quá số người quy định, dàn hàng 3, hàng 4 qua nhiều tuyến phố, gây mất an toàn giao thông. Không dừng lại ở đó, nhóm thanh niên này còn liên tiếp ném vỏ chai bia vào một số cửa hàng, nhà dân hai bên đường và dùng hung khí đuổi đánh người dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến nay Công an thành phố Hải Dương đã xác minh, làm rõ, triệu tập hơn 20 đối tượng lên làm việc, đồng thời khẩn trương làm rõ các đối tượng có liên quan.